Đây cũng là một hoạt động cấp quốc gia của Việt Nam nhằm kỷ niệm 50 năm ngày thành lập ASEAN.
Lễ hội là dịp để chào mừng chặng đường 50 năm bền bỉ và thành công của ASEAN.
Cũng như nuôi dưỡng niềm tự hào và quyết tâm xây dựng cộng đồng ASEAN ngày càng vững mạnh.
Và những thành quả mà ASEAN có được là nhờ chặng đường lịch sử vẻ vang, tầm nhìn của các vị tiền bối và tình đoàn kết, thống nhất trong đa dạng.
Lễ hội vàng ASEAN là một điểm nhấn quan trọng giúp quảng bá và nâng cao hiểu biết của người dân về các nền văn hóa đa dạng của các nước ASEAN.
Thông qua các khu trưng bày văn hóa, âm nhạc, trò chơi, các điệu nhảy và món ăn truyền thống.
Tại lễ hội, các đại biểu đã thưởng thức chương trình nghệ thuật do các cán bộ Đại sứ quán ASEAN tại Hà Nội.
Cán bộ Bộ Ngoại giao và sinh viên trường Cao đẳng Nghệ thuật Hà Nội biểu diễn với các bài hát, điệu múa đậm đà bản sắc văn hóa của từng nước ASEAN.
Tham quan những gian hàng trưng bày văn hóa, trò chơi, ẩm thực mang dấu ấn đặc trưng của từng nước ASEAN.
Khu trưng bày ảnh đoạt giải và tham dự cuộc thi ảnh về đất nước con người ASEAN cũng đặc biệt gây ấn tượng với các đại biểu.
Các lực lượng an ninh Indonesia vừa chặn đứng một âm mưu của các phần tử cực đoan có ý định kích nổ một quả bom làm từ chất phóng xạ.
Đánh dấu tham vọng ngày càng lớn của các phần tử cực đoan muốn phá hoại quốc gia có số người Hồi giáo đông nhất thế giới này.
Cảnh sát Indonesia đã tiến hành khám xét các ngôi nhà và bắt giữ 5 đối tượng tình nghi tại thành phố Bandung thuộc tỉnh Tây Java.
Sau cuộc khám xét.
Cảnh sát thông tin về kế hoạch cho nổ một quả bom hóa học, song không cho biết thêm chi tiết.
Theo ba nguồn tin chống khủng bố giấu tên, các tay súng muốn biến chất phóng xạ cấp độ thấp như là thorium 232 thành chất phóng xạ chết người uranium 2.
Hiện Indonesia đang phải đối phó với làn sóng các tay súng tháo chạy từ các nước khác cũng như hệ quả từ cuộc vây hãm thành phố Marawi.
Của phiến quân tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng ở miền nam Philippines.
Mà giới nhà lãnh đạo khu vực và.
Các nhà phân tích lo ngại là đã kích động các tay súng khắp Đông Nam Á.
Lần đầu tiên một thương hiệu hợp nhất sử dụng về quảng bá cho các sự kiện du lịch cũng như kinh tế được Singapore công bố.
Nhằm xây dựng hình ảnh đảo quốc sư tử thành một điểm đến, nơi đam mê trở thành hiện thực.
Các đoạn phim ngắn quảng bá được thực hiện theo lối kể chuyện, giới thiệu các đặc trưng riêng có mang tính địa phương của mọi tầng lớp người dân Singapore.
Và chia sẻ những câu chuyện về niềm đam mê của họ.
Qua đó du khách có thể cảm nhận sự độc đáo, đa dạng của văn hóa Singapore cũng như tham gia trực tiếp vào câu chuyện sống động đó.
Như vậy, đây là lần thứ tư kể từ năm 1970, Singapore đưa ra một thương hiệu du lịch mới.
Và sau 7 năm kể từ khi thương hiệu gắn liền với hình ảnh của quốc gia này là Singapore của bạn ra đời.
Công cuộc cải tổ mạnh mẽ này của ngành du lịch Singapore không chỉ là để đối phó với sự cạnh tranh gay gắt hiện tại.
Mà còn là một cú hích quan trọng để ngành du lịch nước này bứt phá trong bối cảnh nền kinh tế được dẫn dắt bởi sự đổi mới sáng tạo.
Một cộng đồng ASEAN thống nhất sẽ đẩy nhanh tốc độ cấu trúc nền kinh tế và dự kiến sẽ tạo ra khoảng 14 triệu việc làm mới đến năm 2025.
Sự dịch chuyển lao động giữa các nước ASEAN không chỉ đem lại cơ hội việc làm mới cho lao động Việt Nam.
Mà còn là thách thức nếu lao động Việt Nam không nâng được tầm chuyên môn nghiệp vụ, thái độ làm việc, kiến thức, kỹ năng.
Lúc đó lao động của các nước khác sẽ vào Việt Nam, đồng nghĩa với tỷ lệ thất nghiệp ở Việt Nam tăng lên.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, với dân số 90 triệu trên 600 triệu dân trong ASEAN.
Quy mô lực lượng lao động từ 15 tuổi trở lên ở Việt Nam là khoảng 70 triệu người.
Trong đó số người ở tuổi lao động là 55 triệu người.
Đây là nhóm tuổi tiềm năng để tiếp thu được tri thức.
Kỹ năng mới để nâng cao chất lượng nguồn nhân lực và năng suất lao động ở Việt Nam.
Và chính sự dịch chuyển lao động trong khối ASEAN đã đem lại nhiều cơ hội cho lao động Việt Nam.
Chủ trương để cho lao động trong các quốc gia này có thể chuyển dịch lẫn với nhau.
Là một cơ hội rất lớn để đầu tiên là chúng ta phát triển thị trường trong nước, thị trường lao động trong nước.
thứ hai nữa để cho người ta có thể phát triển thị trường trong nước thị trường lao động trong nước
Nguồn nhân lực của Việt Nam có điều kiện cọ xát với nguồn nhân lực trước mắt là trong các quốc gia ASEAN này.
Và cái thứ ba nữa là chúng ta học hỏi thêm cái kinh nghiệm của các quốc gia khi chuyển dịch lao động.
Và cái thứ năm nữa là để lao động Việt Nam có cái điều kiện đóng góp cái sức của mình, cái sức lực lao động của mình ấy, vào cái nền kinh tế của chúng ta để giúp cho chúng ta kết cánh.
2018 thì cái việc mà chúng ta sẽ phải tự do trong vấn đề nhân công.
Ở trong khối ASEAN sẽ dịch chuyển về Việt Nam tương đối là nhiều.
Thì hiện nay chúng tôi được biết thống kê là chúng ta chỉ có 168 kỹ sư được công nhận là có tay nghề trong khối ASEAN thôi.
Và trong hơn 100 đó thì chỉ có 10 kỹ sư là tay nghề cao.
Với cái áp lực như vậy, với số lượng của nhân công chúng ta được công nhận rất là thấp so với khối trong khối ASEAN.
Nên do vậy mà nó có tạo mọi cái điều kiện.
Cho các cái nhân công ở những nước còn lại để thâm nhập vào thị trường Việt Nam.
Chúng ta vừa phải đón nhận một cái làn sóng nhân công tự do vào Việt Nam.
Hiện nay trong khối ASEAN, Việt Nam có lao động tay nghề cao ở một số ngành nghề bậc cao và bậc trung.
Như là công nghệ thông tin, dệt may, giày da, chế biến thực phẩm, một số ngành cơ khí.
Tuy nhiên, nguồn lao động Việt Nam trong khu vực được đánh giá là kém cạnh tranh trong năng suất lao động, kỹ năng và ngoại ngữ.
Đây là thách thức lớn đối với lao động Việt Nam.
Khi có sự dịch chuyển lao động từ các nước ASEAN sang.
Khi chúng ta so sánh chất lượng lao động của chúng ta với các quốc gia khác.
Và đặc biệt chúng ta chỉ cần so sánh một chỉ số thôi, đó là chỉ số năng suất lao động.
Thì ai cũng biết năng suất lao động của người Việt chúng ta hiện nay đang là thấp.
Và nó cũng là rất thấp trong cộng đồng khu vực ASEAN cũng như là so với nền kinh tế toàn cầu.
Thì cái điểm này nó xuất phát từ một điểm rất quan trọng, đó là người Việt chúng ta không ưa tính kỷ luật.
Tính hệ thống kỷ luật người Việt rất là thấp và chính chúng tôi cũng luôn phải va phải chuyện đó.
Chắc chắn là sẽ có những lao động của Việt Nam sẽ bị mất việc vào tay các lao động của các nước.
Như là Malaysia hay Singapore hay là Philippines.
Vì họ có ngoại ngữ, họ có tay nghề, họ có kỹ năng.
Và một số doanh nghiệp Việt Nam thiếu thì đương nhiên có thể phải thuê các lao động của nước ngoài.
Thực tế thì những cái việc hội nhập của quốc gia thì hiện nay cái ảnh hưởng xuống đến các doanh nghiệp.
Rồi cũng như là các người lao động thì tôi phải nói thực sự là mọi người biết về thông tin cũng như là chuẩn bị cho cái việc đấy tương đối ít.
Tay nghề của chúng ta trong khối ASEAN được đánh giá là khoảng trung bình, bởi vì nó vướng một số các vấn đề sau.
Thứ nhất liên quan đến rào cản về mặt ngôn ngữ, trình độ và khả năng để chúng ta chủ động trong vấn đề công việc.
vấn đề nữa là vấn đề về văn hóa văn hóa người việt chúng ta là ngại vấn đề về di chuyển
Văn hóa người Việt chúng ta là ngại vấn đề về di chuyển.

Góp phần giải quyết các vấn đề của thị trường lao động, nâng cao chất lượng và sức cạnh tranh của nhân lực Việt Nam.
Khi thị trường lao động trong nước và quốc tế, nhất là khi cộng đồng ASEAN được hình thành.
Việt Nam cần tiếp tục hoàn thiện pháp luật về lao động, việc làm, giáo dục nghề nghiệp.
Tập trung dự báo thị trường ngắn hạn và dài hạn, phát triển kết nối thị trường lao động với các nước trong khu vực.
Mở rộng phát triển thị trường lao động ngoài nước phù hợp với trình độ, kỹ năng của lao động Việt Nam.
Và đồng thời, bản thân người lao động cũng cần nâng cao trình độ chuyên môn, kỹ thuật để đáp ứng yêu cầu của thị trường lao động ASEAN. Hiện nay trong cái chiến lược của công ty thì chúng tôi đã chú trọng đào tạo về cái nguồn nhân lực, đặc biệt là cái tay nghề của đội ngũ công nhân kỹ thuật và đào tạo về trình độ quản trị cho đội ngũ quản lý. Giải pháp mang tính đồng bộ từ phía cơ quan quản lý nhà nước, đặc biệt là Bộ Giáo dục Đào tạo, chúng ta phải phối kết hợp với các cái trường đại.
Học hoặc các cái trường đại học cao đẳng trong các nước ASEAN để chúng ta đưa một cái lực lượng.
Các cái nhân sự mà cấp cao hoặc các cái sinh viên xuất sắc để được đào tạo tại các khối ASEAN.
Và cử các cái cán bộ, những cái nhân sự đó được làm việc trong các cái doanh nghiệp trong khối ASEAN.
Hoặc là chúng ta có thể tham gia sâu vào các cái tổ chức mà trong nước ASEAN mà chúng ta đang xây dựng.
Chúng ta có rất nhiều các nhà khoa học, rất nhiều các nhà nghiên cứu.
thì theo chúng tôi nghĩ
Đây là một cái nhân sự hết sức là cấp cao.
Nên chúng tôi nghĩ là cũng nên cử những cái nhân sự này đi tham gia trong các khối doanh nghiệp ASEAN.
Để chúng ta tăng cường các nhà khoa học.
Bởi vì những nhà khoa học đó có thể đáp ứng được các cái yêu cầu, những cái nhiệm vụ.
Mà các doanh nghiệp Việt Nam chúng ta đặt ra một bài toán.
Như vậy, để chia sẻ khối thịnh vượng chung và đảm bảo việc làm trong nước.
Việt Nam cần tận dụng các lợi thế cạnh tranh, nâng cao chất lượng nguồn lực.
Đổi mới hệ thống giáo dục nghề nghiệp theo hướng tiếp cận chuẩn đầu ra. Trên hành trình trở về từ đất nước Myanmar, chắc.
Đời của Đức Phật. Du khách đến thăm đền sẽ được nghe người dân ở nơi đây kể về truyền thuyết ra đời của ngôi đền.
Với một bi kịch đau thương.
Theo truyền thuyết thì vào khoảng thế kỷ thứ 11.
Có 8 vị đạo sĩ từ Ấn Độ sang thăm Bagan.
Và được đức vua của xứ sở Bagan tiếp đón rất nồng hậu.
Các vị đạo sĩ này đã kể cho đức vua nghe về chiếc hang huyền thoại trên đỉnh núi Himalaya.
Với một viễn cảnh ngôi đền tuyết trắng vô cùng đẹp.
Nhà vua vô cùng thích thú và ngài yêu cầu xây dựng ngôi đền ở đồng bằng Bagan.
Vào năm 1091, ngôi đền Ananda ra đời giữa vùng đất khô cằn của Bagan cổ.
Ngôi đền ra đời là sự hoàn hảo tuyệt đỉnh về kiến trúc.
Tuy nhiên, sau khi ngôi đền ra đời.
Vua Kyanshitha đã hạ lệnh giết hết các kiến trúc sư đã tham gia xây dựng Ananda.
Vì ông vua này muốn đảm bảo rằng kiến trúc của ngôi đền là duy nhất trên đời.
Theo thời gian, ngôi đền vẫn tồn tại với vẻ độc đáo kiêu kỳ của mình.
Và được biết đến là nơi vô cùng linh thiêng.
sau trận động đất kinh hoàng năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Đền Ananda bị đổ mất tháp trung tâm và phải xây lại.
Tuy vậy, hàng năm tại ngôi đền này vẫn thường diễn ra lễ hội nổi tiếng nhất ở xứ Bagan.
Đến với đền Ananda, du khách sẽ vô cùng thích thú với nét đẹp nơi đây.
Hiểu hơn về cuộc sống của những người Bagan truyền thống.
Và thêm yêu mến Myanmar, đất nước xinh đẹp với những huyền thoại ly kỳ hấp dẫn.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.